Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện vừa phẫu thuật cấp cứu thành công cho một bệnh nhân bị xà beng đâm xuyên qua ngực trong lúc đào giếng nước.
Trong lúc đào giếng nước tại khu vực xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, ông Quách Văn Lục, 50 tuổi, bị trượt ngã, thanh xà beng dài hơn 1 mét đâm xuyên qua ngực.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhân, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa áp dụng phương pháp phẫu thuật mở ngực tối đa cầm máu, khâu phục hồi mô phổi thùy giữa và thùy dưới.
Sau 90 phút thực hiện ca phẫu thuật, các bác sĩ đã lấy được thanh xà beng ra khỏi ngực bệnh nhân. Hiện tại ông Quách Văn Lục đang được thở máy, mạch và huyết áp ổn định, sức khỏe tiến triển tốt.